Hôm nay 25 tháng 7 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 18.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả công tác 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cho ý kiến về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
6 tháng đầu năm 2020, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật.
Đối với 186 đảng viên do tham nhũng cố ý làm trái.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã xử lý nghiêm minh, công khai nhiều cán bộ cấp cao diện Trung ương quản lý.
Trong đó có một ủy viên Bộ Chính trị, một nguyên ủy viên Bộ Chính trị.
Bốn ủy viên, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, cả đương chức và đã nghỉ hưu.
Cả cán bộ liên quan đến nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp.
Khẳng định mạnh mẽ quyết tâm chống tham nhũng, không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ của Đảng, Nhà nước, kiên quyết không để lọt vào cấp ủy.
Những cán bộ không đủ tiêu chuẩn, suy thoái tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống tiêu cực, tham nhũng.
Trong 6 tháng đầu năm, các cơ quan tố tụng thi hành án dân sự trong cả nước.
Đã thu hồi được trên 37 tỷ đồng.
Riêng các vụ thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo đã thu hồi.
Tạm giữ, kê biên, phong tỏa, ngăn chặn tẩu tán tài sản trị giá trên 11.700 tỷ đồng.
Và nhiều tài sản bất động sản có giá trị khác.
Về nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2015.
Phấn đấu kết thúc điều tra 15 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 17 vụ án.
Xét xử sơ thẩm 20 vụ án, xét xử phúc thẩm 6 vụ án.
Kết thúc xác minh giải quyết 19 vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo, nhất là tập trung chỉ đạo hoàn thành xét xử sơ thẩm 9 vụ án trọng điểm.
Theo đúng kế hoạch của ban chỉ đạo.
Vụ án trọng điểm gồm.
Vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Tổng công ty.
Bia rượu nước giải khát Sabeco, quận 1, tp Hcm.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan đến dự án 812 Lê Duẩn, quận 1, tp Hcm.
Vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại BIDV và các đơn vị liên quan.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án xây dựng nhà máy ethanol Phú Thọ.
Vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh và các đơn vị có liên quan.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty gang thép Thái Nguyên.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam Sacombank.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Phát biểu kết luận phiên họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo nêu rõ.
Chuẩn bị đại hội đến nơi, phiên họp này cũng gần như kết thúc nhiệm kỳ.
Mang tính tổng kết rút kinh nghiệm, đề ra chủ trương, giải pháp.
Những việc làm cho khóa tới, chứ không chỉ là 6 tháng cuối năm.
Hôm nay thảo luận bước đầu, còn phải thảo luận nữa để tổng kết nhiệm kỳ.
Xây dựng chương trình hành động của Ban chỉ đạo khóa tới.
Bởi công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng còn phải làm lâu dài, còn nhiều việc phải làm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phân tích.
Chúng ta không trùng xuống, không dừng, không nghỉ, nhưng cũng không quá đà mà rất nhân văn.
Vì sao làm được như vậy?
Đó là sự cố gắng của toàn Đảng, toàn.
Dân, sự đồng lòng nhất trí của cả xã hội, được nhân dân ủng hộ rất lớn.
Nhưng cái lớn nhất là chủ trương của chúng ta đúng.
Ban chỉ đạo hoạt động có hiệu quả, chưa bao giờ có ban chỉ đạo nhiều tầng nấc thế này.
Sinh hoạt đều đặn, nền nếp, rất bài bản, nhuần nhuyễn, phân công rõ ràng trách nhiệm.
Có quy chế làm việc, có sự phối hợp giữa các cơ quan ngày càng nhịp nhàng, chặt chẽ, nhuần nhuyễn.
Về chỉ tiêu từ nay đến cuối năm 2020, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ rõ.
Đã đề ra là phải làm, cố gắng làm cho bằng được.
Ủy ban kiểm tra có kế hoạch từng tháng, từng quý, kinh nghiệm là phối hợp với nhau thật tốt.
Từng đồng chí, từng ban, từng bộ phận phối hợp với nhau với tinh thần rất quyết liệt.
Nhưng cũng rất nhân văn, làm theo đúng luật pháp, đúng điều lệ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, sắp tới còn làm mạnh hơn nữa.
Đúng pháp luật, đúng lương tâm để giáo dục, cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe.
Ngăn chặn là chính, chứ không phải cốt xử nhiều.
Mới là tốt, làm sao để không phải xử, không xảy ra mới là tốt.
Mục đích của chúng ta là như thế, nhân văn là thế.